Hôm nay, phiên họp thứ 31 của Ủy ban Thường vụ Quốc hội tiếp tục diễn ra.
Trong ngày làm việc hôm nay, Ủy ban Thường vụ Quốc hội sẽ dành cả ngày để chất vấn hai nhóm vấn đề thuộc lĩnh vực tài chính và ngoại giao.
Trong sáng ngày 18 tháng 3, Bộ trưởng Bộ Tài chính Hồ Đức Phước sẽ trả lời nhóm vấn đề đầu tiên gồm công tác quản lý.
Giám sát hoạt động kinh doanh bảo hiểm và các hoạt động dịch vụ thuộc lĩnh vực kinh doanh bảo hiểm nhân thọ.
Bên cạnh đó là việc thẩm định cấp phép hoạt động của các công ty làm dịch vụ liên quan đến tài chính.
Việc thực hiện pháp luật đối với hoạt động kinh doanh xổ số, đặt cược, casino và trò chơi điện tử có thưởng.
Công tác quản lý giá và quyết định giá hàng hóa dịch vụ thuộc danh mục hàng hóa dịch vụ do nhà nước định giá.
Chiều cùng ngày, Bộ trưởng Ngoại giao Bùi Thanh Sơn sẽ trả lời chất vấn nhóm vấn đề thứ hai, gồm công tác bảo hộ công dân Việt Nam ở nước ngoài.
Tình trạng vi phạm pháp luật của công dân Việt Nam ở nước ngoài và người nước ngoài tại Việt Nam.
Bảo vệ quyền và lợi ích hợp pháp của ngư dân Việt Nam, công tác quản lý sắp xếp kiện toàn.
Nâng cao trình độ năng lực tổ chức bộ máy ngành ngoại giao, giải pháp tăng cường phòng chống tham nhũng tiêu cực trong hoạt động ngoại giao.
Phiên chất vấn được tổ chức tại phòng họp Diên Hồng của Quốc hội, kết nối trực tuyến đến từng đoàn đại biểu Quốc hội các tỉnh thành và truyền hình trực tiếp.